Về tình hình nhiệt độ, do trời nhiều mây và có mưa nên nền nhiệt độ trong ngày hôm nay tiếp tục có xu hướng giảm nhẹ.
Thời tiết trở nên mát mẻ hơn với mức nhiệt cao nhất ngày phổ biến giao động trong khoảng là từ 26 cho đến 29 độ.
Không khí lạnh kèm theo rãnh mây rông cũng gây mưa cho các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh trong đêm qua và sáng sớm nay.
Dự báo những cơn mưa này sẽ còn kéo dài trong sáng nay, sau đó mưa sẽ giảm dần xuống diện giải rác.
Tuy nhiên, bà con đặc biệt là các huyện vùng núi phía Tây.
Vẫn cần đề phòng với các hiện tượng rông lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt độ trong ngày hôm nay tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế sẽ giảm.
Nắng nóng cục bộ chấm dứt hoàn toàn với nhiệt độ trưa chiều mai giao động trong khoảng ở mức là 28 cho đến 32 độ.
Trong khi đó, dọc các tỉnh thành còn lại là từ Đà Nẵng trở vào cho tới Bình Thuận.
Trời có mây thay đổi trong ngày, mưa ít cùng nền nhiệt độ trưa chiều vẫn ở mức cao trong khoảng ba mươi một ba mươi bốn độ.
Lui xuống phía Nam, lúc này thời tiết tại các tỉnh thành Tây Nguyên và Nam Bộ đã khá ổn định.
Thời tiết mát mẻ với mức nhiệt ngoài trời lúc này đang chỉ khoảng là 23 25 độ.
Tuy nhiên, cùng với quá trình lấn về phía tây của khối khí biển, hôm nay Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ trở lại với trạng thái là nắng nhiều.
Cả số giờ nắng và cường độ nắng đều tăng, làm cho nền nhiệt độ ngày ở Tây Nguyên trong ngày hôm nay tăng lên mức là 32 ba mươi bốn độ.
Với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ là 33 cho đến 36 độ.
Khiến cho nắng nóng lại tái xuất hiện ở các tỉnh miền Đông.
Trên biển, dưới tác động của không khí lạnh tăng cường yếu nên trong ngày hôm nay, gió trên khắp các vùng biển hầu như không biến đổi nhiều.
Không nơi nào là có tình trạng sóng cao và biển động.
Chỉ riêng khu vực phía bắc của Vĩnh Bắc Bộ trong sáng nay là có mưa rông, vì thế các tàu thuyền cần lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.